Bắt bốn đối tượng bắt cóc phó giám đốc công ty đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Hai người tử vong trong chung cư ở thành phố Thủ Đức, chồng sát hại vợ con rồi nhảy lầu chấm dứt cuộc sống.
Vụ bốn tàu cá của Quảng Bình gặp nạn, thuyền viên thứ 13 được đưa vào bờ an toàn.
Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội yêu cầu phía Đàm Vĩnh Hưng cam kết vấn đề trang phục.
Công nhận mộc bản Chùa Dâu là bảo vật quốc gia.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây Công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá thành công vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 11 tháng 5, Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Tiếp nhận tin báo việc anh MVC, phó giám đốc một công ty tư vấn, thiết kế, thi công nội ngoại thất.
Tại thành phố Cần Thơ đã bị bắt cóc sau khi di chuyển tới địa bàn huyện này vào ngày 10 tháng 5 để gặp khách hàng.
Nhóm bắt cóc đã liên hệ với gia đình anh C đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Phía gia đình anh C lo ngại cho sự an toàn của anh nên đã chuyển trước gần 45 triệu đồng vào tài khoản do các đối tượng cung cấp.
Nhận định anh C có mối quan hệ xã hội rộng nên công an tỉnh Hậu Giang đã phối hợp với các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Công an các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long, đồng thời huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ công tác, triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ, truy theo dấu vết nhóm bắt cóc.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định được hai đối tượng chủ mưu gây án là anh em ruột Nguyễn Hữu Nghĩa, sinh năm 19.
và nguyễn thanh nguyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cùng ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đến giờ 10 phút ngày 12 tháng 5, được sự phối hợp tích cực của Công an tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Hữu Nghĩa khi đối tượng này đang di chuyển trên địa bàn huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Khai với cơ quan công an, Nguyễn Hữu Nghĩa cho biết đang giam giữ con tin tại một căn nhà thuộc xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Chỉ 30 phút sau đó, các mũi trinh sát đã nhanh chóng tiếp cận, bao vây, triển khai phương án giải cứu con tin tại căn nhà trên.
Phát hiện bị bao vây, Nguyễn Thanh Nguyên đã manh động dùng hung khí kề cổ nạn nhân, đòi thả Nguyễn Hữu Nghĩa.
Đồng thời cung cấp một xe ô tô để các đối tượng dẫn theo con tin bỏ trốn.
Mặc dù lực lượng chức năng đã kêu gọi vận động Nguyễn Thanh Nguyên bỏ hung khí để hưởng chính sách khoan hồng.
Nhưng đối tượng này vẫn rất ngoan cố chống đối, đe dọa giết con tin.
Đến 3 giờ 20 phút ngày 12 tháng 5, lợi dụng đối tượng mất cảnh giác, Thượng tá Huỳnh Minh Thơ, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Cùng các trinh sát đã ập vào khống chế thành công đối tượng Nguyễn Thanh Nguyên, giải cứu con tin an toàn.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, các trinh sát tiếp tục truy tìm và bắt được Nguyễn Quốc Thanh, sinh năm 1987, thường trú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Và Lý Minh Chánh sinh năm 1978, sống lang thang khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài, thấy anh C có điều kiện kinh tế nên lên kế hoạch bắt cóc đòi tiền chuộc.
Các đối tượng đã dùng giấy tờ giả để thuê một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Sau đó, nhóm này tiếp tục dùng giấy tờ giả thuê một căn nhà khác tại khu dân cư Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Và gọi anh C đến để làm hợp đồng trang trí nội thất.
Khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 5, khi anh C đến địa điểm nhà thuê tại tỉnh Hậu Giang.
Thì bị các đối tượng dùng bình xịt hơi cay, khống chế, cướp hết tài sản và đưa lên xe ô tô trở về căn nhà thuê tại tỉnh Vĩnh Long.
Vào sáng 11 tháng 5, các đối tượng sử dụng điện thoại và mạng xã hội của anh C liên lạc với người nhà con tin, yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây một sự việc kinh hoàng đã xảy ra tại thành phố Thủ Đức khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng.
Khi trong một gia đình có tận 4 người thương vong.
Ngay lập tức vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức xác định nguyên nhân ban đầu trong vụ.
Hai người tử vong ở thành phố Thủ Đức là do người chồng sát hại vợ con rồi nhảy lầu tự chấm dứt cuộc sống.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thông tin đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an tp Hồ Chí Minh.
Khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ hai người tử vong tại khu đô thị ở thành phố Thủ Đức xảy ra vào sáng 13 tháng 5.
Đến 13 h 40 phút ngày 13 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an tp Hồ Chí Minh.
Phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hai người tử vong, hai người bị thương ở căn hộ trên đường B2 trong khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông.
Các nạn nhân đều là người trong một gia đình.
Bước đầu công an xác định khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, người đàn ông khoảng 40 tuổi ngụ tại căn hộ ở lầu 4 khu Sarina 1 trong khu đô thị Sala.
Cầm hung khí xông vào phòng ngủ.
Tác động loạn xạ vào người vợ khoảng 35 tuổi, con trai sinh năm 2014, con gái sinh năm 2021.
Hậu quả cháu gái 3 tuổi tử vong, người vợ và con trai bị thương.
Sau đó người đàn ông chạy ra ban công, tự chấm dứt cuộc sống, rơi xuống đất tử vong.
Người dân nghe tiếng động lớn chạy đến kiểm tra và trình báo công an.
Công an kiểm tra căn hộ liền đưa người vợ và đứa con trai đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng cháu gái 3 tuổi đã tử vong.
Lực lượng chức năng sau đó phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng.
Trích xuất camera để điều tra nguyên nhân.
Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 4 tàu cá của ngư dân Quảng Bình gặp lốc xoáy bị chìm và mất liên lạc trên biển.
Ngày 13 tháng 5, Trung tá Phan Đức Trì, đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết vừa tiếp nhận thêm một thuyền viên gặp nạn trên biển vào bờ.
Ngư dân được đưa vào bờ an toàn là Nguyễn Văn Bình, sinh năm 1969, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình.
Thuyền viên tàu QB 98768 TS bị nạn trên biển ngày ba tháng 5.
Đây là ngư dân thứ 13 trong số 14 ngư dân, một người tử vong, được lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển cứu vớt.
Ngay sau khi lên bờ, cán bộ quân y đồn biên phòng cửa khẩu Cảnh Danh đã thăm khám sức khỏe ban đầu cho thuyền viên bị nạn.
Đồng thời cùng với chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên gia đình thuyền viên gặp nạn.
Trong số 14 thuyền viên được cứu vớt, hiện chỉ còn anh Trần Văn Dung, sinh năm 1970, trú tại xã Liên Trường.
Huyện Quảng Trạch đang trên tàu QB 98770 TS đưa về bờ.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh đang duy trì liên lạc với tàu cá QB 98770 TS để nắm tình hình thời gian vào bờ.
Như đã đưa tin, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 5, trong lúc đánh cá trên biển, 4 tàu cá của tỉnh Quảng Bình gặp rông lốc.
Trong đó có 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc.
Đến chiều ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển đã cứu vớt được 13 người và một nạn nhân trong tổng số 24.
Thuyền viên. Lực lượng chức năng và các tàu cá trên biển tiếp tục triển khai tìm kiếm 10 thuyền viên mất tích còn lại.
Liên quan đến sự việc Đàm Vĩnh Hưng cài huy hiệu lạ khi trình diễn tại live show Ngày Em Thắp Sao Trời ở thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều khán giả tranh luận.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã có buổi làm việc với đơn vị tổ chức, nam ca sĩ và nhà thiết kế.
Thông tin về vụ việc, bà Lê Thị Ánh Mai, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho biết.
Sở đang làm văn bản xin ý kiến của Cục Nghệ thuật biểu diễn về live show của Đàm Vĩnh Hưng diễn ra vào ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội.
Bà cho biết, về cơ bản là sở đã cấp phép cho đêm nhạc trước đó, vì thế live show của nam ca sĩ vẫn diễn ra bình thường.
Theo Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội, Sở sẽ yêu cầu đơn vị tổ chức và phía Đàm Vĩnh Hưng cam kết các vấn đề liên quan đến trang phục, đảm bảo đúng quy định pháp luật.
Ngoài ra, Sở Văn hóa cũng lập một hội đồng chuyên môn tổng duyệt chương trình trước khi live show chính thức diễn ra.
Liên quan đến sự việc Đàm Vĩnh Hưng từng cài huy hiệu lạ khi trình diễn tại live show Ngày Em Thắp Sao Trời ở thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với đơn vị tổ chức, nam ca sĩ và nhà thiết kế.
Ông Lâm Ngô Hoàng Anh, Chánh Văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao Tp HCM cho biết, tại buổi làm việc công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nhà thiết kế đã tiếp thu các ý kiến của các cơ quan có liên quan trong cuộc họp và cho biết sẽ rút kinh nghiệm tại show diễn tiếp theo.
Chánh Văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho biết, Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã tiến hành nhắc nhở, đề nghị các đơn vị tổ chức sự kiện, cá nhân tham gia biểu diễn nghệ thuật cần nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm, nhận thức.
Chú ý đến vấn đề trang phục, hình thức trình bày, tránh gây phản cảm và có tác động tiêu cực đến dư luận xã hội. Để có hình thức xử lý phù hợp, Sở sẽ mời một số chuyên gia về lĩnh vực liên quan cho ý kiến thẩm định. Sau khi có kết luận, Sở sẽ tiến hành các bước tiếp theo.
Trước đó vào tối mùng 5 tháng 5, live show Ngày Em Thắp Sao Trời của Đàm Vĩnh Hưng diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Tại chương trình, ca sĩ diện trang phục của nhà thiết kế Tuấn Trần. Đáng chú ý, nam ca sĩ cài thêm một số huy hiệu lạ trên thân áo.
Sau đó trên mạng xã hội, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu này, cho rằng nhạy cảm, không phù hợp.
Liên quan đến vụ sạt lở tại Ba Vì khiến 3 cháu nhỏ tử vong trong đêm, ông Trần Quang Khuyên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì, Hà Nội cho biết, trước mắt Ủy ban Nhân dân huyện trích từ các quỹ theo quy định hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn 28 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu chính quyền, đoàn thể xã, các ngành liên quan.
Tiếp tục thăm hỏi động viên gia đình ba nạn nhân.
Theo báo cáo chính thức của Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì, đêm 12 tháng 5, trên địa bàn có mưa to, lượng mưa tại các khu vực trung bình khoảng 100 mm.
Do lượng mưa lớn, nước dồn về nhiều, dẫn đến khu vực Ta Luy Dương, nơi có tường nhà ông Trần Việt Anh, thôn 6, xã Ba Trại bị đổ sập.
Thời điểm xảy ra vụ việc là khoảng 22 h 20 phút ngày 12 tháng 5. Vụ việc khiến ba cháu đang chơi gần đó tử vong. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ phát hiện một nam giới trôi trên sông vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2023.
Theo thông tin, thời gian trên, người dân phát hiện một nam giới đã tử vong trôi sông đoạn phía sau nhà số 256A Bình Quới, phường 28, quận Bình Thạnh.
Nam giới khoảng 30 đến 40 tuổi, nằm úp, mặc quần tây, áo sơ mi sọc caro.
Do nước thủy triều rút nên nạn nhân.
Nằm mắc kẹt tại bờ kè.
Hiện nay nạn nhân đang được bảo quản tại nhà xác.
Tuy nhiên hơn 4 tháng qua vẫn chưa có người thân liên hệ nhận dạng.
Công an quận Liên Chiểu vừa phối hợp công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phá chuyên án, tiến hành bắt giữ Nguyễn Văn Tráng, 28 tuổi.
Trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trinh sát hình sự công an quận Liên Triểu phát hiện Tráng có nhiều biểu hiện bất minh về thời gian, quan hệ và thu nhập.
Tráng là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự là nghiện ma túy.
Là con nghiện nên Nguyễn Văn Tráng lấy việc trộm cắp làm kế mưu sinh.
Chỉ trong khoảng thời gian 2 tháng, Tráng đã liên tiếp thực hiện 20 vụ đột nhập nhà dân, trộm tài sản, bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Ubnd xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau cho biết, lúc 10 h 45 phút ngày 13 tháng 5.
Trên địa bàn xảy ra vụ hỏa hoạn khiến một số nhà dân bị thiệt hại.
Cụ thể, vụ cháy khiến hai nhà dân của ông Tạ Quốc Tính và Tạ Trí Anh bị thiệt hại hoàn toàn.
Ba căn khác bị hư hỏng phần vách do lửa cháy xém qua.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, động viên các gia đình bị ảnh hưởng của vụ cháy.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng huyện Ngọc Hiển điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lễ hội Chùa Dâu là một nhu cầu không thể thiếu trong đời sống tâm linh của người dân vùng dâu.
Năm nay, lễ hội diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5, tức ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 tháng 4 âm lịch tại Chùa Dâu, phường Thanh Khương, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Lễ khai hội và công bố quyết định công nhận bảo vật quốc gia bộ mộc bản Chùa Dâu diễn ra vào ngày 13 tháng 5 tại khu vực sân chùa.
Bảo vật quốc gia, mộc bản Chùa Dâu vừa được Thủ tướng Chính phủ công nhận vào tháng 1 năm 2024.
Bộ mộc bản gồm 107 ván khắc là hiện vật gốc duy nhất, độc bản, toàn vẹn và có tính xác thực với nhiều loại hình văn bản như truyền thuyết về Phật Tứ Pháp, kể hạnh về Phật Tứ Pháp, kinh Phật, các nghi lễ cầu mưa, cầu tạnh, cúng tế các vị tổ chùa.
Giới nghiên cứu tạm phân loại thành 13 bộ khác nhau gồm Cổ Châu Hạnh, Cổ Châu Lục, Cổ Châu Nghi, Âm Chất Giải Âm, Nhân Quả Quốc Ngữ, Kỳ Vũ Kinh, Kỳ Vũ Hồng Ân Công Văn, Thỉnh Long Vương Nghi, Công Đức, Mục Liên.
Tam Giáo, Phù Chú và Tồn Nghi là những ván chưa xác định được tên gọi. Mỗi ván khắc có tiết diện hình chữ nhật, hầu hết đều có kích thước trung bình dài từ 40 đến 47 cm, rộng từ 19 đến 24 cm, độ dày ván từ 1,5 đến 2,5 cm.
Có 92 trên 107 ván được khắc hai mặt và 15 trên 107 ván khắc một mặt. Một số ván khắc đan xen những đồ hình minh họa được bố cục chặt chẽ, hài hòa với phần văn tự.
Mộc bản Chùa Dâu được.
Gian khắc vào thời Lê Trung Hưng và Tây Sơn, kéo dài đến thời Nguyễn. Chữ trên mộc bản đều là chữ Hán cổ và chữ Nôm được khắc âm bản, đường nét mềm mại có tính thẩm mỹ cao, nên khi in ra giấy gió rất sắc nét.
Chất liệu ván in đều được làm bằng gỗ cây thị, trải qua thời gian gần 300 năm, nhưng ván khắc ở chùa Dâu còn khá nguyên vẹn, đủ số chữ, sắc nét, rõ ràng.
Việc công nhận bảo vật quốc gia là căn cứ pháp lý quan trọng, thể hiện sự công nhận của nhà nước đối với những giá trị lịch sử, văn hóa, khoa học, nghệ thuật đối với bộ mộc bản tại Chùa Dâu, đồng thời tạo cơ sở pháp lý để bảo tồn và phát huy giá trị bảo vật lâu dài, góp phần bồi đắp tình yêu quê hương, đất nước cho các thế hệ người dân, làm sáng tỏ lịch sử, truyền thống văn hóa, phong tục tập quán của địa phương. Đây là cơ sở cho việc trùng tu, tôn tạo thời gian tới, thông qua đó nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp chính quyền và nhân dân.
Trong bảo tồn, phát huy giá trị của di tích, bảo vật quốc gia tại Chùa Dâu.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 5 tại cảng Sài Gòn Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc, Phú Quốc Express, đơn vị chủ đầu tư, chính thức đưa vào hoạt động tàu cao tốc Thăng Long.
Chạy tuyến vận tải hành khách cố định từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại.
Phát biểu tại lễ khai trương, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Hòa An nhấn mạnh, việc đưa vào khai thác tuyến này sẽ góp phần tăng cường khả năng kết nối vùng Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ.
Đồng thời giúp cho hành khách có thêm sự lựa chọn khi đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo, một điểm du lịch hấp dẫn với bãi biển đẹp, khung cảnh thiên nhiên nguyên sơ.
Với những di tích lịch sử linh thiêng gắn liền với lịch sử đấu tranh hào hùng của dân tộc giành độc lập, tự do và thống nhất đất nước. Cũng theo Sở.
Tải tp hcm, việc đưa tàu cao tốc Thăng Long vào hoạt động sẽ là một sự lựa chọn mới, đem lại trải nghiệm du ngoạn cho người dân và du khách.
Với cung đường thủy từ cảng Sài Gòn, Hiệp Phước tại huyện Nhà Bè, thông qua luồng Xoài Rạp, Vịnh Đồng Tranh, Biển Đông đến cảng Bến Đầm tại Côn Đảo.
Tổng Giám đốc Phú Quốc Express Vũ Văn Khương cho biết, siêu tàu Thăng Long được trang bị hiện đại, bảo đảm tiêu chuẩn cao nhất của hệ thống an toàn tàu biển trên thế giới.
Với sức chứa 1.017 hành khách, trở thành con tàu nhanh nhất và lớn nhất từ trước tới nay.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi, tàu có vận tốc lên tới 35 hải lý trên giờ, nên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo chỉ còn hơn 4 giờ.
Giá vé tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo và ngược lại có mức vé từ 615.000 đồng đến 1.100.000 đồng một lượt, tùy theo đối tượng hành khách, hạng vé và thời điểm xuất phát.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.